Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua cho biết số người thiệt mạng trong hai trận lở tuyết liên tiếp xảy ra.
Tại tỉnh Van, miền đông nước này đã tăng lên 38 người. Đáng chú ý là đa số các nạn nhân đều.
Tử vong trong trận lở tuyết thứ hai khi đang thực hiện công tác cứu hộ trong vụ lở tuyết đầu tiên.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết 33 nạn nhân thiệt mạng trong trận lở tuyết thứ.
Hai xảy ra khi các đội cứu hộ đang tìm cách cứu hai người mắc kẹt trong trận lở tuyết đầu tiên.
Xảy ra trước đó một ngày. Trong khi đó, ít nhất 5 người đã thiệt mạng và 8 người được cứu khi trận.
Lở tuyết đầu tiên vùi lấp một chiếc xe buýt cỡ nhỏ và một xe dọn tuyết. Tỉnh trưởng tỉnh Van khẳng.
Định các nỗ lực cứu hộ vẫn đang tiếp diễn nhưng không nêu rõ số người hiện còn mắc kẹt trong tuyết.